Tại nhà Quốc hội, Văn phòng Quốc hội tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2019 và triển khai nhiệm vụ năm 2020.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì hội nghị.
Tham dự hội nghị có các đồng chí Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu, Đỗ Bá Tỵ và đồng chí Phùng Quốc Hiển.
Phát biểu tại hội nghị, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Trong năm qua, Văn phòng Quốc hội đã phát huy và làm tốt vai trò cơ quan tham mưu.
Giúp việc tin cậy của Quốc hội đã tích cực phối hợp với các cơ quan tổ chức hữu quan trong thực hiện nhiệm vụ.
Để góp phần hoàn thành tốt các chương trình công tác của Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội.
Các đoàn đại biểu Quốc hội và các đại biểu Quốc hội.
Những kết quả thành tích được biểu dương hôm nay rất đáng vui và tự hào.
Nhưng đồng thời cũng là trách nhiệm nặng nề, đòi hỏi văn phòng phải nỗ lực nhiều hơn nữa.
Để hoàn thành nhiệm vụ được Quốc hội giao trong thời gian tới, nhất là trong năm 2020.
Đây vừa là năm cuối thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Các nghị quyết của Quốc hội về các kế hoạch 5 năm 2016-2020, vừa sẽ xây dựng các kế hoạch 5 năm tiếp theo.
Bắt đầu chuẩn bị cho công tác tổng kết nhiệm kỳ Quốc hội khóa 14, công tác bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
và đại biểu hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Đặc biệt trong năm 2020, Quốc hội sẽ đảm nhận vai trò Chủ tịch Liên nghị viện các quốc gia Đông Nam Á IPA lần thứ 41.
Từ đó, Chủ tịch Quốc hội đề nghị Văn phòng Quốc hội.
Cần tập trung thảo luận, xác định rõ nguyên nhân, bài học kinh nghiệm để khắc phục những hạn chế.
Đề ra các nhiệm vụ giải pháp đúng, có tính khả thi cao trong thời gian tới.
Đồng thời tiếp tục đổi mới, cải tiến công tác tham mưu, phục vụ hoạt động của Quốc hội.
Bám sát chương trình, kế hoạch đã được Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội ban hành.
Để khẩn trương xây dựng kế hoạch tham mưu, phục vụ việc triển khai các nhiệm vụ.